Tối ngày 18 tháng 8, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đi kiểm tra công tác phòng chống bão số 3 tại tỉnh Ninh Bình.
Để chủ động phòng chống cơn bão số 3, tỉnh Ninh Bình đã có công điện chỉ đạo các cấp, các ngành, doanh nghiệp và nhân dân.
Tập trung phòng chống bão, kịp thời ứng phó với mưa lũ, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người và tài sản.
Nghiêm cấm không cho tàu thuyền ra khơi, thông báo cho các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động ngoài khơi tìm nơi trú bão.
Đến chiều ngày 18 tháng 8, đã có 90% số phương tiện tàu thuyền đánh cá trở về nơi trú bão an toàn.
Lều với 366 người trông coi thủy sản ở ngoài đê đã được tổ chức di rời.
Công ty khai thác công trình thủy lợi tỉnh đã vận hành 87 máy ở 87 trạm bơm, 82 cống dưới đê, 11 cống tiêu nước trong hồ để tiêu úng.
Các huyện, thành phố tổ chức cắt tỉa cành cây, chỉ đạo nhân dân chẳng chống nhà cửa an toàn.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Công an tỉnh, Quân khu 3.
Cùng các đơn vị bộ đội đóng quân trên địa bàn sẵn sàng nhân lực, phương tiện ứng cứu khi bão lũ tràn về.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã biểu dương tỉnh Ninh Bình sớm triển khai phương án phòng chống bão số 3.
Đồng thời lưu ý Ninh Bình không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác trước những diễn biến bất thường của bão số 3.
Ngành khí tượng thủy văn cần tập trung theo dõi để đưa ra những dự báo chuẩn xác nhằm hạn chế thiệt hại đến mức thấp nhất do bão gây ra.
Tập trung lực lượng ứng cứu ở những vùng sung yếu, ngập úng, nhất là tại các huyện Nho Quan, Gia Viễn, thành phố Tam Điệp và một số xã bãi ngang huyện Kim Sơn.